Ngày 12 tháng 12 tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã diễn ra lễ trao giải.
Nhà khoa học nữ xuất sắc năm 2019 do quỹ L'Oreal UNESCO trao tặng.
Năm nay có ba nhà khoa học nữ Việt Nam được vinh danh giải L'Oreal vì sự phát triển phụ nữ trong khoa học.
Trong đó có một nhà khoa học được giải thưởng nhà khoa học trẻ tiềm năng thế giới.
Dự lễ trao giải có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Chương trình L'Oreal UNESCO vì sự phát triển phụ nữ trong khoa học đã được giới thiệu đến Việt Nam từ năm 2000.
Nhằm hướng đến mục tiêu khuyến khích xã hội tận dụng trí tuệ, sự sáng tạo và đam mê của nữ giới trong nghiên cứu khoa học.
Năm nay, hội đồng xét duyệt được ba nhà khoa học trẻ xuất sắc trong lĩnh vực khoa học vật liệu và khoa học đời sống.
Trong suốt 10 năm qua, chương trình giải thưởng và học bổng nghiên cứu khoa học dành cho nữ giới.
đã vinh danh ba mươi hai nhà khoa học trẻ
Hai nhà khoa học nữ xuất sắc Việt Nam từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Vì những nghiên cứu được đánh giá là có ý nghĩa khoa học quan trọng, góp phần cải thiện và thay đổi cuộc sống.
Và giúp họ tiếp tục theo đuổi niềm đam mê trong khoa học.